Điểm khoán xe công. Đặc biệt, việc làm này càng ý nghĩa hơn khi Hà Nội đang đẩy mạnh thực hiện năm kỷ cương hành chính 2000.
Đó sẽ là nội dung chính của chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này.
Nhưng trước hết mời quý vị đến với phần tin Tài chính 247.
Trong báo cáo chỉ số sẵn sàng ứng dụng công nghệ thông tin Việt Nam 2000.
Việt Nam ICT Index 2016.
Vừa được Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Hội Tin học Việt Nam công bố.
Bộ Tài chính lần thứ tư dẫn đầu bảng xếp hạng chung của các bộ.
Cơ quan ngang bộ và cơ quan thuộc chính phủ.
Báo cáo Việt Nam ICT Index năm nay có sự thay đổi.
Cải tiến mạnh mẽ về hệ thống chi tiêu và phương pháp tính.
Nhằm đảm bảo bám sát định hướng của Đảng và Nhà nước về phát triển và ứng dụng công nghệ thông tin.
Truyền thông cũng như phù hợp với thông lệ.
Chuẩn mực quốc tế về đánh giá, xếp hạng chính phủ điện tử.
Việt Nam ICT Index 2016 được kết cấu theo hệ thống chỉ tiêu của Liên Hợp Quốc.
Bao gồm ba chỉ số thành phần chính gồm hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng nhân lực và ứng dụng công nghệ thông tin.
Bỏ chỉ số môi trường, chính sách, loại bỏ các chỉ tiêu không còn phù hợp.
Và cập nhật bổ sung các tiêu chí mới, góp phần đẩy mạnh hoạt động xây dựng chính phủ điện tử trong thời gian tới.
Vừa qua, Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội HNX đã tổ chức phiên đấu thầu trái phiếu chính phủ.
Do Kho bạc Nhà nước phát hành với tổng khối lượng gọi thầu 6.000 tỷ đồng.
Trong đó trái phiếu kỳ hạn 5 năm có 16 thành viên tham gia.
Kết quả huy động được 150 tỷ đồng với lãi suất trúng thầu 5,03% một.
Năm. Trái phiếu kỳ hạn 7 năm có 11 thành viên tham gia.
Kết quả huy động được 1.700 tỷ đồng với lãi suất trúng thầu 5,43% một năm.
Trái phiếu kỳ hạn 30 năm có 10 thành viên tham gia.
Kết quả huy động thành công 2.000 tỷ đồng trái phiếu với lãi suất trúng thầu 7,93% một năm.
Phiên thầu phụ trái phiếu kỳ hạn 30 năm gọi thầu 600 tỷ đồng, có 5 thành viên tham gia và khối lượng dự thầu hợp lệ đạt 2.656 tỷ đồng.
Kết quả huy động thành công 600 tỷ đồng.
Kể từ đầu năm 2017, Kho bạc Nhà nước đã huy động thành công 51.330,4593 tỷ đồng trái phiếu chính phủ qua đấu thầu tại Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội.
Mới đây, theo Thống đốc Ngân hàng Trung ương Nhật Bản BOJ, ông Haruhiko Kuroda, Nhật Bản sẽ tiếp tục chính sách tiền tệ nới lỏng mạnh mẽ.
Nhằm đạt được mục tiêu lạm phát 2% nhanh nhất có thể, điều mà tưởng chừng vẫn còn xa tầm với.
Ngân hàng Trung ương Nhật Bản đã giữ chính sách tiền tệ ổn định sau khi Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed tăng lãi suất lần hai trong vòng 3 tháng.
Cho thấy đường lối chính sách đối lập của một số ngân hàng trung ương lớn trên thế giới.
Nền kinh tế trì trệ trong thời gian dài của Nhật Bản đã cho thấy dấu hiệu của sự sống trong một vài tháng trở lại đây.
Với sản lượng sản xuất và xuất khẩu được hưởng lợi từ sự phục hồi của nhu cầu toàn cầu.
Giá cả hàng hóa thiết yếu tăng lần đầu tiên trong hơn một năm qua.
Vào tháng 1 và lạm phát được kỳ vọng rằng sẽ tăng nhanh để đến mức 1% vào cuối năm nay.
Tuy nhiên, xu hướng thắt chặt toàn cầu của chủ nghĩa bảo hộ tăng lên đang làm gia tăng những nỗi lo cho các nhà hoạch định chính sách Nhật Bản.
Xuất phát từ thực tế kinh tế Nhật Bản phụ thuộc mạnh mẽ vào xuất khẩu và thương mại tự do.
Mới đây, lãi suất các công cụ nghiệp vụ thị trường mở cửa của Trung Quốc đã tăng lên.
Chỉ một thời gian ngắn sau khi quyết định tăng lãi suất của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed được đưa ra.
Cụ thể, hai công cụ nghiệp vụ thị trường mở của Ngân hàng Trung ương Trung Quốc là các khoản vay trung hạn và hợp đồng mua lại đảo ngược đã tăng 10 điểm cơ bản.
Tỷ lệ lãi suất cho vay trung hạn 6 tháng và 1 năm đã tăng lần lượt lên 3,05%.
Và 3,2%, trong khi hợp đồng mua lại đảo ngược 7 ngày, 14 ngày và 28 ngày lần lượt đứng ở mức 2,45%, 2,6% và 2,7.
Đây là lần thứ 3 trong năm lãi suất của các công cụ nghiệp vụ thị trường mở tăng lên.
Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc cho biết việc điều chỉnh này chịu ảnh hưởng từ quyết định lãi suất của Fed.
Thị trường tiền tệ của Trung Quốc đã thu hút sự chú ý toàn cầu trong thời gian gần đây.
Với việc Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc định hướng tăng lãi suất liên ngân hàng cao hơn.
Để khuyến khích người dân sử dụng vốn vay để mua tài sản như trái phiếu.
Thành phố Hà Nội có khoảng 400 xe ô tô phục vụ công tác chung cho các chức danh lãnh đạo tại các đơn vị.
Với kinh phí nuôi mỗi xe là 223 triệu đồng một xe mỗi năm.
Việc thành phố Hà Nội thí điểm khoán xe công tại 8 cơ quan, đơn vị sẽ tiết kiệm hàng chục tỷ đồng cho ngân sách mỗi năm.
Đồng thời, số phương tiện dôi dư được điều chuyển cho những đơn vị còn thiếu để sử dụng hiệu quả, tránh lãng phí.
Mà quan trọng hơn, đây sẽ là tiền đề cho tiến trình cải cách chi phí công của thành phố.
Để giúp quý vị và các bạn hiểu rõ hơn về công tác chỉ đạo đôn đốc và cách thức triển khai của thành phố.
Nhóm phóng viên chuyên mục Tài chính ngân hàng của Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Mai Xuân Vinh.
Chi cục trưởng Chi cục Quản lý Công sản, Sở Tài chính Hà Nội.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Trước tiên xin cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa ông, hiện nay số lượng xe công của thành phố Hà Nội và hàng năm chi phí cho việc lưu hành cũng như.
Là mua xe mới là bao nhiêu.
Khi áp dụng cơ chế khoán xe công thì thành phố Hà Nội đã tiết kiệm được cho ngân sách là bao nhiêu thưa ông?
Hiện nay là đối với cả các xe ô tô phục vụ tác chung của các cơ quan đơn vị của thành phố.
Hiện nay là có trên 400 xe ô tô công tác chung.
Và hiện nay là Sở Tài chính cũng đã phối hợp với các cơ quan cũng đã tổng hợp về toàn bộ về kinh phí sử dụng xe.
Bao gồm có kinh phí về khấu hao xe, tiền lương lái xe cũng như là tiền xăng xe cũng như chi phí bảo dưỡng bảo hành.
Và đã tổng hợp ra mức bình quân chung.
Một cái xe ô tô hiện nay là của các phục vụ tác chung thì là bình quân khoảng 223 triệu đồng một xe.
Khi mà thành phố thực hiện khoán kinh phí xe.
Có nghĩa là sẽ không còn trang bị xe ô tô phục vụ công tác chung cho các cơ quan đơn vị.
Với phương án mà bắt đầu từ 1 tháng 10 sẽ tiến khoán kinh phí đậu xe toàn bộ các quan đội thành phố.
Thì sẽ tiết kiệm được khoảng trên 50 tỷ đồng một năm.
Và khi mà thực hiện khoán kinh phí dụng xe như này.
Thì là nó sẽ liên quan đến cái việc mà sắp xếp xử lý xe.
Thì theo phương án là hiện nay là toàn bộ số xe của các cơ quan đơn vị hiện nay khi mà thực hiện khoán kinh phí xe.
Thì là sẽ phương án ưu tiên đầu tiên là cái xe nào mà đủ điều kiện còn lưu hành.
Thì sẽ thực hiện thu hồi bán đấu giá.
Hoặc điều chuyển cho các cơ quan đơn vị còn thiếu theo tiêu chuẩn định mức.
Còn phương án thứ hai là các xe ô tô hiện nay là hết niên hạn sử dụng.
Không đủ điều kiện để lưu hành.
Thì sẽ thực hiện thanh lý bán đấu giá. Việc bán đấu giá.
Đảm bảo công khai minh bạch và theo đúng quy định hiện hành.
Trước đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Chung.
Đã quyết định thí điểm khoán kinh phí sử dụng ô tô phục vụ công tác chung khi đi công tác.
Đối với các chức danh lãnh đạo tại 8 cơ quan, đơn vị áp dụng từ ngày 1 tháng 3.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cũng yêu cầu.
Sau khi khoán kinh phí, toàn bộ số xe công do các cơ quan, đơn vị đang quản lý.
Sử dụng sẽ được thu hồi để sắp xếp.
Xử lý theo quy định để đảm bảo việc sử dụng xe tiết kiệm hiệu quả.
Theo quyết định này, Thủ tướng các cơ quan, đơn vị thực hiện thí điểm khoán kinh phí xe công.
Được lựa chọn thực hiện khoán theo một trong hai phương thức.
Thứ nhất, căn cứ yêu cầu công tác của từng chức danh, thủ trưởng các cơ quan, đơn vị để quyết định mức khoán.
Nhưng không vượt quá mức tối đa 9,3 triệu đồng một người một tháng.
Thứ hai, căn cứ yêu cầu công tác của từng chức danh, thủ trưởng cơ quan, đơn vị quyết định khoán kinh phí sử dụng xe công.
Cho từng chức danh theo nguyên tắc khoảng cách thực tế đi công tác hàng tháng của từng chức danh nhân với đơn giá 13.000 đồng một ki lô mét.
Vậy phương án khoán xe công của thành phố đã được triển khai như thế nào ạ?
Hiện nay là thành phố đã có quyết định 1215 về cái việc phê duyệt phương án thí điểm thực hiện khoán kinh phí xe.
Trên 8 cơ quan đơn vị thuộc thành phố và bắt đầu thực hiện từ 1 tháng 3 năm 2000.
Và sẽ thực hiện trên cơ sở hai phương án.
Thứ nhất.
Thứ nhất là phương thức thứ nhất là khoán trên cơ sở mức tối đa là 9 triệu 300 nghìn đồng một người một tháng.
Và phương án thứ hai là tính trên số km thực tế đi sử dụng và với đơn giá là 13.000 đồng một km.
Thì nay là thành phố cũng đã triển khai thực hiện khoán kinh phí xe.
Và Sở Tài chính phối hợp với Sở Nội vụ cũng đã hướng dẫn các đơn vị thực hiện khoán công xe.
Hiện nay các đơn vị đã triển khai thực hiện thí điểm khoán hộ xe.
Đảm bảo là theo đúng quy định của nhà nước.

Hành hiện nay là các công tác ngày nay là liên quan đến việc bố trí sắp xếp xe.
Cũng như là về cái việc thanh toán chứng từ thanh toán xe.
Cũng như ban hành quy chế cũng như quyết định thực hiện khoán kinh phí sử dụng xe.
Cũng như sắp xếp xử lý số lái xe.
Hiện nay các đơn vị cũng đã triển khai và theo đúng cái chỉ đạo của ban thành phố.
Sau thời gian thực hiện thí điểm khoán kinh phí sử dụng xe công.
Trên cơ sở kết quả đạt được, Sở Tài chính sẽ đề xuất.
Trình Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, báo cáo Thường trực Thành ủy để xem xét.
Quyết định phương án khoán kinh phí sử dụng xe công phù hợp với thực tiễn.
Và các quy định của pháp luật.
Sau khi áp dụng khoán xe công thí điểm tại 8 cơ quan, đơn vị.
Dự kiến việc khoán xe công sẽ được triển khai trên toàn thành phố.
Từ ngày 1 tháng 10 năm 2017.
Mục tiêu tiết giảm những chi phí công của thành phố.
Thời gian tới sẽ được triển khai như thế nào thưa ông?
Chủ trương của thành phố là thực hiện khoán kinh phí đậu xe.
Thứ nhất là đảm bảo làm sao cho việc là hiệu quả tiết kiệm trong sử dụng tài sản công.
Cũng như là các đơn vị.
Vẫn có xe để phục vụ công tác.
Nhưng mà lại làm chấn chỉnh các cơ quan đơn vị.
Trong cái việc mà sử dụng xe không đúng mục đích.
Sử dụng sai quy định.
Tạo thành một cái mới trong cái việc mà công tác quản lý sử dụng tài sản công.
Trong đó có ô tô phương tiện đi lại.
Thực hiện theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về cái việc nâng cao hiệu quả quản lý tài sản công.
Đặc biệt là chỉ thị số 31 của Chính phủ.
Và Ủy ban thành phố vừa qua cũng đã ban hành chỉ thị số 04.
Về cái việc tăng cường công tác quản lý tài sản công.
Thì trong đó có một trong.
Số nội dung thứ nhất là liên quan đến về cái trụ sở làm việc.
Các cơ quan đơn vị này đang rà soát, sắp xếp lại trụ sở.
Để làm sao cho cái việc sử dụng trụ sở đảm bảo hiệu quả, tiết kiệm nhất.
Và thành phố hôm nay đang có chủ trương.
Xây dựng các khu liên cơ hành chính.
Và cái nguồn từ đầu tư xây dựng trung tâm hành chính.
Từ cái nguồn đấu giá các cơ sở đất của các sở ban ngành.
Để tập trung vào về cái việc đảm bảo vừa yêu cầu.
Về văn minh hiện đại trong sở làm việc.
Cũng như là cái nguồn kinh phí là xã hội hóa.
Để đầu tư xây dựng cái trụ sở.
Lấy từ cái nguồn bán tài sản cho trồng đất.
Và bán thực hiện để sắp xếp.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn ông.
Bắt đầu từ 23 tháng 3 đến hết tháng 3 năm 2017.
Khách sạn La Thành là điểm tăng cường để hỗ trợ người dân.
Và doanh nghiệp thuận lợi thực hiện các thủ tục kê khai.
Nộp thuế ngoài các điểm chính.
Để giảm áp lực trong tháng cao điểm.
Cục Thuế Hà Nội bố trí cán bộ đến những đơn vị.
Có số lượng người nộp thuế lớn để hỗ trợ.
xác định mười ngày cuối tháng ba
Sẽ là thời gian cao điểm nhất của tháng đồng hành.
Của người nộp thuế.
Nên từ ngày 23 tháng 3 đến hết ngày 1 tháng 4 năm 2017.
Cục Thuế mở thêm điểm tiếp nhận hồ sơ.
Quyết toán thuế thu nhập cá nhân năm 2000.
Tại hội trường A1 khách sạn La Thành.
Ước tính có gần 300.000 doanh nghiệp.
Hộ kinh doanh và khoảng 4 triệu cá nhân.
phải thực hiện quyết toán thuế năm hai nghìn mười bảy
Để hạn chế sai sót cho người nộp thuế.
Và tránh ùn tắc vào những ngày cuối cùng.
Của thời hạn nộp quyết toán thuế.
Từ nay đến hết tháng 3, Cục Thuế Hà Nội.
Sẽ triển khai tháng hỗ trợ quyết toán thuế.
Với nhiều hình thức hỗ trợ khác nhau.
Chúng tôi cũng dự báo.
Còn một số.
Người nộp thuế.
Không có ủy quyền.
Hoặc là thực hiện gửi điện tử được.
Thì sẽ cần phải.
Sự hỗ trợ và thu.
Và đặc biệt là người nộp thuế thì vẫn.
Cứ dồn vào ngày cuối cùng của tháng.
Chính vì thế là chúng tôi cũng.
Tăng thêm cái địa điểm.
Tại cái khách sạn La Thành này.
Hướng dẫn người nộp thuế.
Trong các cái vấn đề mà người nộp thuế.
Cần quan tâm mà có những vấn đề còn vướng mắc.
Khác với ngày thường.
Chỉ có bộ phận một cửa hỗ trợ.
Trong tháng này, tất cả các bộ phận chức năng.
Của Văn phòng Cục Thuế Hà Nội.
Và 30 chi cục đều tham gia tư vấn.
Hỗ trợ người nộp thuế.
Mọi thắc mắc của người nộp thuế sẽ được giải đáp trực tiếp.
Tại cơ quan thuế hoặc qua email hay điện thoại.
Ngoài ra, đối với đơn vị, doanh nghiệp.
Có số lượng người nộp thuế lớn.
Cục Thuế sẽ cử cán bộ đến hỗ trợ.
Và tiếp nhận hồ sơ quyết toán thuế.
Hồ sơ hoàn thuế thu nhập cá nhân nếu có.
Tại đơn vị nhằm giúp đơn vị có thể hoàn thiện đúng.
Đủ hồ sơ quyết toán thuế để nộp đúng thời hạn.
Cục Thuế hệ thống và niêm yết.
Danh sách các điểm thu ngân sách nhà nước.
Những điểm thu ngân sách nhà nước.
Gần điểm tiếp nhận hồ sơ thuế tập trung.
Để người nộp thuế có thể nộp thuế được thuận lợi.
Trong cái kỳ quyết toán năm nay thì.
Nếu mà tính toàn bộ đơn vị thì khoảng 5.000 hồ sơ.
Trong đó thì có độ khoảng hơn.
Thì là các trường hợp ủy quyền rồi.
Thì còn lại khoảng vài trăm hồ sơ nữa.
Thì chúng tôi sẽ tự quyết toán hỗ trợ cho cá nhân.
Thì ngay từ đầu năm ấy, thì.
Đơn vị chúng tôi đã được nhận được sự hỗ trợ rất là nhiều.
Từ cơ quan thuế.
Ngay qua Tết thì cơ quan thuế đã chủ động gọi điện.
Gửi email và các văn bản hướng dẫn cho chúng tôi.
Đồng thời chúng tôi có thể lên các trang web.
Để xem các hướng dẫn cụ thể của Cục Thuế.
Bên cạnh đó thì.
Tuần trước thì đơn vị chúng tôi trực tiếp.
Được lên cơ quan thuế.
Để các anh hướng dẫn.
Tháo gỡ những khó khăn.
Và trực tiếp giải đáp cho đơn vị.
Thì tôi thấy thực sự là những năm trở lại đây.
Thì Cục Thuế đã hỗ trợ đơn vị rất là nhiều.
Đúng là phải nói là cục thuế là phục vụ đơn vị là đúng.
Là năm thứ hai Cục Thuế Hà Nội.
Tổ chức tháng hỗ trợ quyết toán thuế cho người dân.
Năm nay, số lượng người nộp thuế.
Phải quyết toán tăng 10% so với năm trước.
Mặc dù số hồ sơ quyết toán thuế nộp qua mạng điện tử.
Hiện đã chiếm phần lớn.
Nhưng vẫn còn một số lượng không nhỏ.
Cần được hỗ trợ để quyết toán thuế đúng.
Cục Thuế Hà Nội khuyến cáo.
Để tránh ùn tắc vào những ngày cuối tháng 3.
Dẫn đến người nộp thuế có thể bị phạt đến 5 triệu đồng.
Vì chậm quyết toán thuế thu nhập cá nhân.
Thì người nộp thuế nên làm thủ tục sớm.
Riêng các cá nhân có số thuế nộp thừa.
Đề nghị hoàn thuế có thể nộp hồ sơ.
Bất cứ thời điểm nào trong năm mà không bị phạt.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm.
Đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình.
Tài chính ngân hàng, phòng phóng sự và phim tài liệu.
trung tâm truyền hình nhân dân